Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng đã có buổi tiếp Thống tướng Min Aung Hlaing, Tổng tư lệnh các lực lượng vũ trang Myanmar.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã hoan nghênh kết quả của cuộc hội đàm giữa ngài Tổng tư lệnh và Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Việt Nam Ngô Xuân Lịch.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng trong thời gian qua, hợp tác quốc phòng giữa hai nước chưa được mở rộng, đi vào chiều sâu.
Mà chỉ dừng lại ở việc trao đổi đoàn, nên quân đội hai bên cần phải có những hoạt động thiết thực cụ thể.
Thống tướng Min Aung Hlaing bày tỏ vui mừng khi thấy nền kinh tế của Việt Nam phát triển nhanh.
Đồng thời khẳng định quan hệ quốc phòng hai nước rất quan trọng và mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc hội cũng vậy.
Vai trò của Quốc hội rất quan trọng trong sự phát triển của một đất nước.
Vì thế Myanmar cũng đã có nhiều cố gắng để phát triển quốc hội.
Đồng thời bày tỏ hy vọng Myanmar sẽ học hỏi kinh nghiệm từ Việt Nam trong lĩnh vực này.